hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đến Bình Thuận thì chịu tác động yếu hơn của hiệu ứng gió phơn, vì thế mai vẫn có nắng sớm, nhiệt độ giữ ở mức cao là 35 36 độ. Với miền Nam, thời tiết trong ngày Quốc khánh tương đối dễ chịu là bởi vì khối không khí biển ổn định lấn mạnh từ phía đông vào và lại đẩy lui đới gió Tây Nam ngược trở lại khu vực Lào và Vịnh Thái Lan. Vì thế ở Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay ngày mai mưa giảm hẳn. Dù trời có nắng sớm thế nhưng mà cường độ nắng không quá mạnh. Mức nhiệt ngày mai ở Tây Nguyên dao động trong khoảng 30 32 độ, còn đối với khu vực Nam Bộ sẽ là 31 34 độ. Dưới tác động của rãnh mây thấp và vùng xoáy thấp ở khu vực Vịnh Bắc Bộ từ đêm nay.
Cũng sẽ có mưa rông rải rác và khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về hiện tượng tố lốc hay là gió giật mạnh.
Trong khi đó, ở hai huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa, trời không hề có mưa, tạnh ráo.
Gió hướng Tây Nam cấp 3, cấp 4 ở Hoàng Sa, còn gió Tây Nam cấp 4, cấp 5 ở Trường Sa.
Đều không phải là cấp gió mạnh, nhìn chung thuận lợi cho việc ra khơi đánh bắt của bà con ngư dân.
Sau đây là dự báo thời tiết chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.